Tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Phối hợp với Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi vừa tổ chức tập huấn về an toàn hàng hải.
Tìm kiếm cứu nạn, sơ cấp cứu y tế cho ngư dân, các chủ tàu, thuyền viên tàu khách.
Tàu vận tải hàng hóa và phương tiện đánh bắt hải sản trên biển.
Các ngư dân được cung cấp các kiến thức cơ bản về an toàn hàng hải.
Kỹ năng sử dụng các thiết bị cứu sinh, kỹ năng sử dụng các tín hiệu kênh tần số liên lạc.
Với cơ quan tìm kiếm cứu nạn khi gặp sự cố hoặc phát hiện tàu gặp sự cố.
Kỹ năng phòng cháy chữa cháy trên tàu, cách xử lý, cách ứng phó sự cố trên biển.
Cách điều khiển tàu thoát khỏi vùng ảnh hưởng của bão, áp thấp nhiệt đới.
Đồng thời được hướng dẫn thực hành phương pháp sơ cứu y tế ban đầu cho thuyền viên bị điện giật đuối nước.
Bị bỏng do nhiệt, cách băng bó vết thương, cứu nạn, tiếp cận ứng cứu tàu cá.
Đây là các kỹ năng kiến thức hết sức cần thiết nhằm giúp ngư dân Quảng Ngãi hành nghề an toàn trên biển.
Dịp này, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam và Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi.
Đã trao 220 lá cờ Tổ quốc, 200 phao cứu sinh, 20 túi đựng thuốc và cơ số thuốc cần thiết cho các chủ tàu đánh bắt xa bờ.